Dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp ở các tỉnh miền Nam.
Còn tại Hà Nội, hồi tháng 7 số ca mắc chưa có nhiều biến động.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, thời tiết mưa nắng thất thường nên số người mắc sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng.
Chỉ trong một tuần từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8, Hà Nội ghi nhận thêm gần 250 trường hợp mắc mới.
Cơ quan chức năng khuyến cáo nếu người dân không chủ động phòng bệnh, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Bệnh nhân này mắc sốt xuất huyết đã 12 ngày.
Sau khi điều trị tại tuyến huyện không đỡ, chị được chuyển tới khoa virus, ký sinh trùng, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hiện sức khỏe đã tiến triển hơn, tuy nhiên con gái chị và nhiều người ở địa phương vẫn đang mắc bệnh.
Xã mình là đang bị dịch, nhất là ở xóm mình.
Có tầm độ khoảng hơn 40 bệnh nhân đi lên tuyến huyện và đi lên tất cả các viện.
Tổng thể xã thì chắc là phải trên 100 người.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận khoảng 10 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết và điều trị nội trú.
Hầu hết là những trường hợp nặng từ tuyến dưới chuyển lên.
Các bác sĩ cảnh báo, triệu chứng ban đầu của sốt xuất huyết tương đối giống các bệnh sốt do virus thông thường.
Nhiều người không tới bệnh viện kịp thời để lại những biến chứng nặng nề, đặc biệt là trường hợp có bệnh lý nền.
Chúng tôi ví dụ như họ bị loét dạ dày tá tràng nó rất là nhiều năm rồi và họ chảy máu dạ dày trong đúng cái lúc bị sốt xuất huyết như thế, cho cái việc điều trị cũng đòi hỏi phải truyền rất là nhiều máu hoặc là can thiệp nó rất tích cực. Thế là hoặc là có những cái bệnh nhân mà trên cái nền người ta bị nhiễm trùng huyết như thế và người ta bị bội nhiễm thêm cả vi khuẩn.
Người ta dẫn đến tình trạng là vừa sốc đanh vừa sốc nhiễm trùng.
Nó là cái đòi hỏi phải can thiệp rất là phức tạp.
Những ngày gần đây, thời tiết Hà Nội mưa nắng thất thường, tạo điều kiện thuận lợi để muỗi vằn phát sinh.
Theo đó, số ca mắc sốt xuất huyết cũng có xu hướng tăng.
Chủ yếu là cái cung quăng của sốt xuất huyết là ở các cái vũng nước đọng.
Cho nên là thường là ngay sau cái dịp.
Mà mưa lớn như thế thì nó sẽ không gia tăng.
Tuy nhiên là nếu như chúng ta mà không khơi thông các cái vũng nước đọng hoặc là các cái ổ nước đọng.
Các cái dụng cụ thì một cái giai đoạn sau đấy nó có thể nó bùng phát.
Để phòng bệnh, người dân cần giữ môi trường sạch sẽ, không để nước ứ động.
Phun thuốc mũi định kỳ, mắc màn khi ngủ và mặc quần áo dài tay.